Đóng viện phí cho các em bệnh nhi nghèo. Để cảm nhận rõ nét hơn về hoạt động của nhóm bạn trẻ này, xin mời quý vị cùng theo dõi chương trình Thành phố Sống Đẹp ngày hôm nay.
Mỗi tối thứ sáu và chủ nhật hàng tuần, tại nhiều quán cà phê, quán ăn, khu vực quận 1, quận 3.
Xuất hiện nhóm bạn trẻ có tên gọi Singing for Sharing.
Hát để sẻ chia.
Những ca sĩ công chuyên này mang lời ca tiếng hát, kêu gọi các tấm lòng từ thiện ủng hộ bệnh nhân nghèo.
Một tối cuối tuần, theo chân nhóm hát, chúng tôi mới cảm nhận được không khí sôi nổi, lòng nhiệt huyết và hành động chân thành vì cộng đồng của các bạn trẻ.
Ý tưởng của nhóm thì bắt đầu từ hai anh trưởng nhóm là người sáng lập ra nhóm đầu tiên.
Ban đầu thì các anh muốn là đi.
Bán bánh để sử dụng cái tiền lợi nhuận đó để đi đóng viện phí cho các bệnh nhi.
Và sau đó thì mọi người cùng họ bàn lại với nhau và kết hợp.
Thay vì mình đi bán bánh thì mình có thể sử dụng cái niềm đam mê của mình.
Đó là sự niềm đam mê ca hát để kêu gọi sự đồng hành của tất cả mọi người.
Để sử dụng cái sự quyên góp đó để đóng viện phí cho các bé.
Toàn bộ thành viên trong nhóm là các bạn học sinh.
Sinh viên, nên lịch diễn phải sắp xếp hợp lý, sao cho không ảnh hưởng đến việc học.
Tùy khả năng, mỗi thành viên sẽ được phân công vào vị trí phù hợp.
Có bạn đảm nhận hát chính, cũng có người phụ trách những công việc như kéo loa, cầm banner, giữ xe, cầm thùng tiền quyên góp, dẫn chương trình, v.v.
Sau mỗi tuần, số tiền quyên góp được nhóm công bố trên fanpage của nhóm.
Và tất cả tiền thu được đều dùng giúp đỡ các bệnh nhi đang chống chọi với bệnh tật.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Nhi đồng 2 và Trung tâm Truyền máu Huyết học thành phố.
Còn chi phí hoạt động sẽ do nhóm tự bỏ tiền túi.
Qua 3 năm hoạt động, nhóm đã quyên góp được hơn 1 tỷ 500 triệu đồng đóng viện phí cho bệnh nhi.
Mình là một trong những thành viên gắn bó với nhóm từ khi là thành lập.
Tới nay thì hết tháng 10 này là đúng 3 năm.
Mình đi hát là thỏa mãn cái niềm đam mê của mình.
Thứ hai nữa là mình cảm thấy cái công việc của mình ý nghĩa.
Mình đem những cái công.
Bỏ những thời gian rảnh của mình để góp một chút cái đóng góp cho nhóm.
Để giúp đỡ những bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Thì điều đó đã làm cho mình cảm thấy vui khi mà mình đi với nhóm.
Rất là vui, tại vì mỗi lần mà được số tiền nhiều thì cảm thấy rất là hạnh phúc.
Còn có những đêm mà mưa mà cũng hát mà khách cũng ủng hộ.
Rất là vui, hạnh phúc lắm.
Trong những lần mà mình đi đóng biên lai viện phí cho các bệnh viện.
Thì khi mà mình trao biên lai cho các em nhỏ.
Thì mình mỗi lần như vậy mình cảm thấy là mình phải có động lực hơn để mình đi.
Một đêm biểu diễn từ quận này sang quận khác.
Từ 8 giờ tối đến tận hơn 11 giờ khuya.
Đòi hỏi cần rất nhiều những bản hát tốt và có sức khỏe.
Công việc thiện nguyện tuy xuất phát từ tấm lòng, trái tim giữa người với người.
Nhưng khi mới bắt đầu, hoạt động của nhóm đã vấp phải nhiều nghi ngại của những người xung quanh.
Khi đến hát tại các quán ăn.
Có những chủ quán.
Sợ nhóm nhạc từ thiện này làm phiền khách hàng của họ.
Và đâu đó.
Có những người thẳng thừng từ chối.
Vì sợ lòng tốt của mình bị lợi dụng.
Cũng thấy rất là vui khi mà.
Có một cái nhóm mà.
Có thể là tuổi trẻ.
Nhiều sức sống để các bạn có thể làm những cái điều này.
Để giúp ích cho cộng đồng.
Giúp ích cho các bạn nhỏ.
Có hoàn cảnh khó khăn hơn.
Mình cũng rất là vui.
Thì từ nãy ở đây là các anh ấy cũng quyên góp khá là nhiều rồi.
Nhưng mà mình cũng sẽ muốn là chia sẻ một cái phần riêng của mình.
Để mà mình ủng hộ cho nhóm như này.
Mong là mình sẽ có một cái phần nào đó.
Để giúp đỡ các bạn ý.
Để các bạn ấy có thể là tốt hơn.
Cảm xúc rất là dâng trào đối với những bạn trẻ.
Mà mình có những cái hoạt động tốt như vậy.
Cho cộng đồng, cho xã hội.
Thì tụi anh rất là ủng hộ.
Mấy em đang làm việc rất là tốt.
cho xã hội.
Nói chung là mấy em đáng là những người gọi là những người trẻ đáng được tuyên dương ở trong cái cộng đồng này.
Chưa một lần nhóm có suy nghĩ chán nản, bỏ cuộc.
Mưa cao chẳng bằng chí dày.
Nhờ sự quyết tâm và sự cho đi vô điều kiện.
Hoạt động thiện nguyện này được duy trì liên tục và lan tỏa hơn.
Sau hơn 3 năm hoạt động.
Những lá thư cảm ơn từ các bệnh viện.
Và nụ cười hạnh phúc của các bệnh nhi nghèo.
Chính là nguồn động lực lớn nhất để các bạn tiếp tục theo đuổi công việc thiện nguyện cho xã hội.
Đó là sự ủng hộ của mọi người.
Bởi vì là trong cuộc sống thì cũng có người này người kia.
Chứ không phải là mọi người đều có một cái cách nghĩ giống nhau.
Và khi mà nhóm đi hoạt động như vậy.
Mỗi lần mà đi đóng viện phí cho các bé.
Thì lúc này mình khi mà mình thấy được cái sự hạnh phúc của người nhà của các bé.
Để làm đó là một cái động lực để cho nhóm luôn luôn cố gắng.
Và cũng như là cái sự ủng hộ.
Thậm chí là sự ủng hộ của các cô chú quét rác.
Hay là các anh chạy xe ôm.
Hay là những cái sự ủng hộ của các cô chú chủ quán.
Cũng đã làm một cái động lực để nhóm luôn luôn cố gắng.
Ở lứa tuổi 21.
Lứa tuổi tràn đầy những đam mê và sở thích của riêng mình.
Nhưng họ, những người trẻ này.
Đã nguyện dành hết những buổi tối cuối tuần.
Cho sở thích lớn lao chung.
Đó là hát để sẻ chia.
Với họ, nụ cười hạnh phúc trên môi những bệnh nhân.
Chính là bức tranh đẹp nhất trong tâm hồn.
Khiến họ có thêm động lực cống hiến tiếp tục.
Cho dự án cao đẹp này.
Thưa quý vị.
Không phải sân khấu tráng lệ với ánh đèn lung linh.
Chỉ với chiếc micro trên tay.
Chiếc loa thùng kéo.
Nhớ giọng hát chứa chan tình người này.
Đã tỏa sáng theo cách thật dung dị nhất.
Chúng tôi tin rằng.
Singing for Sharing sẽ ngày càng phát triển.
Lan tỏa hơn nữa.
Vì họ đang đại diện cho những người trẻ nhân văn.
Sống có ích cho xã hội.
Và giàu lòng trắc ẩn.
Góp phần làm cho thành phố ngày càng tốt đẹp hơn.
Chương trình Thành phố Sống Đẹp kỳ này xin phép được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị ở những lần phát sóng tiếp theo.